Ra xét xử, cùng với bị cáo Trương Mỹ Lan, còn có 45 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Ba cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Tại ngày thứ hai, phiên tòa tiếp tục với phần công bố cáo trạng của đại diện Viện Kiểm sát.
Với phần hành vi phạm tội của các cựu cán bộ ngân hàng SCB, phạm tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
theo bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ngoài ra, 84 bị cáo liên quan, trong đó có một bị cáo được tạm đình chỉ xét xử lần lượt bị xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch Công ty Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Công ty tập đoàn Capella bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án, ngoài tư cách bị cáo, bà chủ Vạn Thịnh Pháp còn giữ vai trò bị hại.
Ở hành vi bị đại gia Nguyễn Cao Trí lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng.
Trong việc mua bán, chuyển nhượng dự án.
Hồ sơ vụ án cho thấy, trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát, công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đóng vai trò hạt nhân, kiểm soát toàn bộ hoạt động đối với các công ty khác.
Thế nhưng không tham gia trực tiếp kinh doanh.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn dùng những người thân tín, trả lương cao để hoạt động phạm tội.
Trên thực tế, một trong những nguyên nhân sai phạm hơn 10 năm tại SCB không bị phát hiện.
Đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm hết sức bài bản.
Quy mô với hàng ngàn cá nhân cầu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp.
Trong đó có những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan lần lượt là người thân như chồng và cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp, các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương.
Tặng, thưởng tiền, cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn.
Và đưa vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại SCB như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Theo đó, cáo trạng truy tố thể hiện hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp có hơn 1.000 doanh nghiệp.
Chia làm bốn nhóm chính, có quan hệ chặt chẽ với nhau, gồm nhóm định chế tài chính.
Nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, nhóm các công ty ma tại Việt Nam.
Và cuối cùng là mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc.
Tại các vùng lãnh thổ, quốc gia thiên đường thuế, phục vụ hoạt động kinh doanh đầu tư.
Bị cáo Lan còn sử dụng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Và có nhiệm vụ quản lý nguồn vốn, tài sản của gia đình bị cáo này ở nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Có vai trò đặc biệt quan trọng, được Lan sử dụng như một công cụ tài chính.
Để cấp vốn cho các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Về phương thức thủ đoạn, đầu tiên, Trương Mỹ Lan thâu tóm ba ngân hàng là.
Ngân hàng Sài Gòn cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa, Ngân hàng Đệ Nhất.
Sau đó, năm 2012, ba ngân hàng này được hợp nhất thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong đó, bị cáo Lan chỉ đứng tên một phần, còn lại nhờ nhiều người khác đứng tên.
Sở hữu phần lớn cổ phần tại SCB với tỷ lệ chi phối lên đến hơn 93.
Những người đứng tên hộ Lan là những người thân tín và tin tưởng.
Nắm giữ tỷ lệ chi phối, bị cáo Lan đã đưa nhiều người thân tín.
Được tin tưởng vào các vị trí chủ chốt của ngân hàng như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc chi nhánh lớn, ban kiểm soát.
Và trả lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp dùng quyền hạn của mình để chỉ đạo các cá nhân ở SCB.
Và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp triển khai hoạt động rút tiền ngân hàng.
Dưới hình thức giải ngân cho các hồ sơ vay khống.
Thậm chí, nhiều khoản vay được rút tiền ra trước, hoàn thiện hồ sơ sau.
Theo kết luận, vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã sử dụng những thủ đoạn gian dối để lập phương án rút.
Cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân tiền từ SCB.
Kết luận cho thấy, dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Thế nhưng bà Trương Mỹ Lan lại là người chi phối, lũng đoạn.
Chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này với vai trò là cổ đông lớn.
Khi nắm cổ phần chi phối từ 85% đến 91,5%.
Số cổ phần còn lại do hơn 4.000 cổ đông nhỏ lẻ nắm giữ.
Theo tài liệu truy tố, xét xử xác định.
Hầu hết các hồ sơ đều được giải ngân trước, hợp thức hóa sau.
Trong khi ấy, theo quy định, ngân hàng chỉ giải ngân khi đã hoàn thiện các thủ tục thế chấp.
Tuy nhiên, có tới 684 khoản vay của Lan và nhóm Vạn Thịnh Pháp.
Với tổng số nợ hơn 382 tỷ đồng.
Chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười tám
Hai mươi hai, có 1.284 khoản vay của 875 khách hàng là các khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Phát.
Với dư nợ gốc là hơn 483.000 tỷ đồng, thuộc nợ nhóm 5 không có khả năng thu hồi.
Để rút được số tiền này, Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm bị cáo tại SCB, Vạn Thịnh Phát lập hồ sơ khống.
Đầu tiên, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các thuộc cấp mượn nhiều pháp nhân.
Cá nhân để tạo tài khoản ma tại ngân hàng.
Tiền vay sau khi giải ngân sẽ được chuyển vào tài khoản của các cá nhân, pháp nhân ma.
Để thực hiện chuyển tiền ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Hoặc chỉ đạo cho cá nhân, pháp nhân rút tiền nhằm cắt đứt dòng tiền.
Khi cần sử dụng ngay một số tiền mặt.
Bị cáo Lan đã chỉ đạo lãnh đạo của SCB sẽ chia nhau tìm cách đáp ứng.
Dòng tiền chủ yếu lấy từ nguồn khoản vay tín dụng hoặc phát hành trái phiếu.
Khi có tiền, Trương Mỹ Lan chỉ đạo Bùi Văn Dũng là lái xe riêng đến SCB chi nhánh Sài Gòn để nhận tiền.
Cùng lúc đó, nhân viên SCB sẽ liên hệ với người của Vạn Thịnh Pháp.
Yêu cầu cung cấp pháp nhân, cá nhân nhận tiền rút tiền.
Lập phiếu chi và các thủ tục để hoàn tất nghiệp vụ rút tiền mặt.
Những cá nhân, đại diện pháp nhân ma sẽ đến ngân hàng để ký chứng từ rút tiền.
Tiền mặt sẽ được xuất khỏi quỹ và giao cho Dũng.
Sau đó, lái xe Bùi Văn Dũng sẽ chở tiền về nhà riêng của nữ chủ tịch ở tòa nhà.
Tại số 127 Pasteur, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh hoặc trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Phát ở Trần Hưng Đạo.
Sau đó, tiền do Dũng hoặc Trần Thị Hoàng Uyên là trợ lý của bà Lan.
Sẽ chuyển đến các địa chỉ khác nhau do Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp chỉ đạo.
Hoặc Dũng sẽ trở tiền từ ngân hàng về trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và giao theo chỉ đạo của bà Lan hoặc chuyển tiền trực tiếp cho các cá nhân mà bà Lan yêu cầu.
Ngoài việc lập hồ sơ các khoản vay khống nhằm hợp thức hóa việc rút tiền nêu trên.
Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo nhóm bị cáo ở SCB thành lập mới đơn vị kinh doanh tại hội sở.
Để chỉ giải ngân cho nhóm Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp.
Đồng thời, hoán đổi, rút tài sản bảo đảm có giá trị thay thế bằng các tài sản không đủ pháp lý.
Hoặc không có giá trị, giá trị thấp nhằm rút ruột tổ chức tín dụng.
Cuối cùng, bị cáo Lan sẽ chỉ đạo bán nợ xấu cho công ty mua bán nợ VAMC.
Bán nợ trả chậm, cấn trừ nợ để che giấu nợ xấu.
Giảm dư nợ tín dụng với mục đích để tiếp tục được huy động vốn và giải ngân.
Cơ quan tố tụng xác định Trương Mỹ Lan đã tham ô tài sản.
Chiếm đoạt của SCB hơn 304 tỷ đồng, gây thiệt hại gần 130 tỷ đồng.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng gây thiệt hại hơn 64 tỷ đồng.
Kết luận điều tra đã chỉ đường đi dòng tiền của 1.284 khoản vay.
Tương đương với 483.917 tỷ đồng, dư nợ gốc của nhóm Trương Mỹ Lan. Cụ thể, 57.
hai mươi chín tỷ đồng được trả khoản vay cũ tại SCB.
ba trăm tám mươi một ba trăm linh ba tỷ đồng
Tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản ra ngoài hệ thống SCB.
Tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản nội bộ trong SCB.